Sau đây là thông báo về ngày làm việc thứ nhất, hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc vào sáng ngày 5 tháng 10 năm 2020 tại thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc thứ nhất.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về chương trình hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đọc tờ trình của Bộ Chính trị.
Về cập nhật tình hình mới và tiếp thu ý kiến của một số tổ chức đảng và cá nhân.
Tiếp tục hoàn thiện dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đọc tờ trình của Bộ Chính trị.
Về bổ sung, hoàn thiện dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ năm 2021 đến năm hai nghìn ba mươi.
Báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đọc tờ trình của Bộ Chính trị về tiếp thu ý kiến của các cấp ủy, tổ chức đảng và đảng viên.
Vào dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Nhiệm kỳ Đại hội 12 trình Đại hội 13 của Đảng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đọc tờ trình của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước năm 2021 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2021 đến năm 2023.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận dự thảo báo cáo chính trị.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030, dự thảo báo cáo đánh giá kết quả.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 và phương hướng nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025 và báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
nhiệm kỳ đại hội mười hai